Một vụ cháy lớn đã xảy ra vào khoảng 22 giờ tối ngày hôm qua 28 tháng 7 tại quán karaoke Cường Phát trên đường Trần Quang Diệu, phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Quảng Ngãi đã phải huy động nhiều phương tiện chuyên dụng và trên 50 cán bộ chiến sĩ tham gia chữa cháy.
Do đám cháy lan rộng nên đến khoảng 10 giờ sáng nay, đám cháy vẫn còn âm ỉ và nguy cơ bùng phát trở lại.
Đây là lần thứ hai quán karaoke này cháy lớn trong vòng 2 tháng qua.
Thông tin ban đầu cho biết, vào thời gian trên, ba phòng karaoke ở tầng 4 của quán Cường Phát bốc cháy.
Khiến nhiều khách hàng đang hát karaoke hoảng loạn bỏ chạy ra bên ngoài và báo cho lực lượng chức năng.
Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy và chữa cháy tỉnh Quảng Ngãi đã cử hơn 50 cán bộ.
Chiến sĩ cùng nhiều phương tiện chữa cháy đến hiện trường để tham gia dập đám cháy.
Đến 3 giờ sáng nay ngày 29 tháng 7, ngọn lửa đã được khống chế.
Tuy nhiên, bên trong các phòng quán karaoke.
Vẫn còn cháy âm ỉ và nhiệt độ tỏa ra rất cao.
Trong sáng nay, cảnh sát phòng cháy và chữa cháy tỉnh Quảng Ngãi vẫn duy trì lực lượng.
Để làm mát khu vực bên trong và tìm cách dập tắt.
Nguyên nhân và thiệt hại do vụ cháy gây ra đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.